Báo cáo thường niên Kinh tế Việt Nam 2018 đã được Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách Đại học Quốc gia Hà Nội công bố.
Với tựa đề Hiểu thị trường lao động để tăng năng suất.
Báo cáo năm nay tập trung vào chủ đề năng suất lao động của Việt Nam trong bối cảnh quốc tế.
Với chủ đề Hiểu thị trường lao động để tăng năng suất, trong báo cáo năm nay.
Bên cạnh việc xem xét, nhận định tình hình kinh tế thế giới và Việt Nam.
Các đại biểu còn tập trung vào chủ đề năng suất lao động của Việt Nam trong bối cảnh quốc tế.
Với quan điểm cho rằng cần phải hiểu rõ hơn thị trường lao động mới có thể lý giải chất lượng nguồn nhân lực.
Và tiến trình năng suất tại Việt Nam.
Trong bối cảnh tăng trưởng kinh tế đang trên đà phục hồi.
Tuy nhiên, các chỉ số về hiệu quả sử dụng vốn và năng suất lao động xã hội.
Cho thấy chất lượng tăng trưởng của Việt Nam vẫn còn thấp so với các quốc gia khác trong khu vực và trên thế giới.
Các đại biểu tham gia diễn đàn đã tập trung phân tích, đánh giá đặc điểm của quá trình thay đổi năng suất lao động.
Trong hai thập kỷ, hội nhập kinh tế và chọn lọc phân tích một số khía cạnh trên thị trường lao động của Việt Nam.
Đồng thời đưa ra các khuyến nghị chính sách ngắn hạn và dài hạn ứng với nền kinh tế mở.